Tỉnh. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ, những năm qua Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc đã ký kết và triển khai thực hiện nhiều thỏa thuận ghi nhớ về công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ khu vực biên giới.
Trong đó Công an tỉnh Vân Nam Trung Quốc và Công an 4 tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Hà Giang đã ký kết thỏa thuận cơ chế hợp tác cảng vụ vào tháng 6 năm 2014.
Chào mừng đồng chí Thứ trưởng cùng đoàn đại biểu của Bộ Công an Việt Nam đến thăm và làm việc.
Đồng chí Nhạc Tu Hổ khẳng định điều này sẽ tiếp tục củng cố, làm sâu sắc hơn nữa hợp tác an ninh thực thi pháp luật Trung Việt, thúc đẩy hợp tác giữa cơ quan thực thi pháp luật khu vực biên giới hai bên để phục vụ tạo môi trường phát triển kinh tế xã hội ngày càng an toàn, ổn định và hài hòa.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã đến thăm khảo sát thực tế tại Trung tâm Tuyên truyền Giáo dục phòng chống ma túy của Học viện Cảnh sát Vân Nam. Đón tiếp đoàn đại biểu có đồng chí Hồ Thủy Vượng, Bí thư Đảng ủy Học viện Cảnh sát Vân Nam Trung Quốc.
Tại đây, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu đã nghe đồng chí Hồ Thủy Vượng giới thiệu về Trung tâm Tuyên truyền Giáo dục phòng chống ma túy và khoa phòng chống ma túy của học viện.
Theo đó, khoa phòng chống ma túy của học viện có rất nhiều thành tích nổi bật như đã đào tạo ra nhiều cán bộ xuất sắc về phòng chống ma túy.
Hàng năm đều tổ chức tập huấn, bồi dưỡng cho cán bộ thực hiện công tác phòng chống ma túy trên toàn quốc.
Dữ dội, can trường trong chiến đấu.
Nhưng khi hòa mình vào cuộc sống.
Cảnh sát cơ động luôn là chỗ dựa đáng tin cậy của nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai, cứu nạn, cứu hộ.
Luôn là lực lượng tích cực, nhiệt huyết tham gia các hoạt động thiện nguyện.
Công tác đền ơn đáp nghĩa với nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Thời gian tới, dự báo tình hình an ninh trật tự vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Song lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Điện Biên luôn phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Nêu cao tinh thần mưu trí, dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Thực sự là lực lượng vũ trang tinh nhuệ, sắc bén, cơ động nhanh, phản ứng kịp thời.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Chương trình nghệ thuật 50 năm cảnh sát cơ động.
Những chặng đường vinh quang sẽ được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân.
Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội tổ chức vào 8 giờ tối nay tại nhà hát Hồ Gươm.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên kênh INTV.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Đại tá Nguyễn Minh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã có buổi thị sát kiểm tra việc triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn.
Trực tiếp kiểm tra các chốt làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.
Tại bãi xe trung tâm, sân trung tâm lễ hội và các đền trong khu di tích lịch sử đền Hùng.
Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ đặc biệt lưu ý.
Dỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2024.
Sẽ có nhiều đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, du khách thập phương, đồng bào cả nước về đền Hùng.
Vì vậy phải bố trí lực lượng quan sát từ tầm cao, tầm xa.
Để bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cho người dân và du khách.
Lực lượng an ninh cần chủ động làm tốt công tác nắm tình hình.
Kịp thời phòng ngừa từ sớm từ xa.
Không để các thế lực thù địch, phần tử phản động thực hiện các hành vi phá hoại.
Phối hợp với Ban Tôn giáo tỉnh, khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn hoạt động của các tà tạp đạo.
Và các trường hợp lợi dụng lễ hội để hoạt động mê tín dị đoan trái phép.
Cho xong rồi về đây. Tốt quá rồi, cảm ơn các chú công an, cảm ơn. Như Bác Hồ nói, đó là dễ trăm lần, không dân cũng chịu, đúng không? Khó vạn lần, dân liệu cũng xong.
Chỗ anh Phương đây thì thực sự là sống với dân chưa mất lòng của ai bao giờ.
Nếu mà anh Phương mà bia chuyển đi thì dân Kiên Thành nhớ lắm.
Muốn chúc cho đồng chí Phương luôn luôn mạnh khỏe mà công tác tốt.
Tôi rất là mong muốn là toàn thể bà con nhân dân trên địa bàn có cuộc sống là bình yên, ấm no hạnh phúc.
Ngôn ngữ tiếng Sán Dìu ấy thì là.
Thọ và nẹ, tức là khỏe mạnh và vui vẻ, giàu đẹp.